Khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách giường nằm loại 45 chỗ.
Và hai xe máy đã xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Hậu quả khiến hai người thương vong.
Xe khách biển kiểm soát 18B 18558 lưu thông trên quốc lộ 1A, khi đến địa phận xã Hưng Lộc thì va chạm với hai xe máy.
Sau đó xe khách chỉ dừng lại sau khi cán nát và đi trên giải phân cách bê tông cứng hàng chục mét.
Vụ tai nạn khiến một tài xế xe máy là ông Nguyễn Lân tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe khách vỡ nát phần đầu và phần kính, hành khách trên xe ô tô may mắn chỉ bị chảy xước nhẹ.